Ngày 17 tháng 12 tại Hà Nội, Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba đã tổ chức tổng kết 30 năm phẫu thuật vì nụ cười trẻ thơ.
Đây cũng là dịp bệnh viện đón nhận huân chương lao động hạng 3 và kỷ niệm 50 năm thành lập với những thành tích trong sự nghiệp chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng lãnh đạo một số bộ ban ngành đã tới dự.
Trong 30 năm qua, Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba đã phối hợp với các tổ chức nhân đạo trong nước và quốc tế.
Khám sàng lọc, phẫu thuật tạo hình miễn phí cho hơn 11 trẻ khuyết tật khe hở môi vòm miệng.
Tại Việt Nam, tỷ lệ trẻ được sinh ra mang dị tật sứt môi hở hàm ếch còn khá phổ biến.
Và những trường hợp này lại thường có hoàn cảnh gia đình khó khăn, ở vùng sâu vùng xa.
Do đó, hàng năm các chương trình phẫu thuật nụ cười nhân đạo tại khu vực phía Bắc do Bệnh viện Việt Nam Cuba phối hợp tổ chức.
Đã mang đến nụ cười và diện mạo mới cho bệnh nhân, giúp các em tự tin và hòa nhập cộng đồng.
Tại buổi lễ, thay mặt Đảng và Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng huân chương lao động hạng 3 cho Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba.
Vì những đóng góp quan trọng trong sự nghiệp chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân suốt 50 năm kể từ khi thành lập.